Một buổi diễn tập ứng phó với sự cố tràn dầu trên biển và trên bờ vừa diễn ra vào ngày 29 tháng 6.
Tại cảng dầu Mỹ Khê, thành phố Đà Nẵng.
Sự kiện do Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố phối hợp với các ngành hữu quan trên địa bàn tổ chức.
Nhằm nâng cao nhận thức cho các cấp, các ngành và là cơ sở đối với sự cố tràn dầu.
Gần 200 lực lượng đến từ các sở ngành chức năng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tham gia tình huống giả định.
Trong thời gian gần 90 phút, khi tàu dầu có trọng tải lớn neo đậu tại vị trí cách bờ biển dài 1.500 mét.
Đang bơm dầu đeo từ bến cảng Phao Mỹ Khê vào kho xăng dầu Khuê Mỹ.
Thì xảy ra sự cố kỹ thuật, làm hướng tàu thay đổi kéo theo dây neo tàu bị trùng.
Do thủy thủ trên tàu chủ quan, không chú ý quan sát, làm tàu dịch chuyển qua giới hạn.
Khiến ống mềm liên kết vào tàu bị bục, dầu phun trào ra biển khoảng 30 mét với lượng dầu tràn khoảng 20 tấn.
Khi phát hiện sự cố, công ty xăng dầu khu vực 5 đã triển khai các phương án ứng phó khẩn cấp, huy động lực lượng, trang thiết bị thu gom dầu tràn trên bờ và trên biển, kịp thời thông báo cho các lực lượng chức năng hỗ trợ. Mục đích của cuộc diễn tập.

Cái nhiệm vụ của mình và đồng thời thống nhất trong công tác chỉ huy, điều hành cũng như tổ chức triển khai lực lượng nếu có sự cố xảy ra nhằm đạt những hiệu quả cao nhất, ngăn ngừa những cái vấn đề liên quan đến môi trường.
Cháy nổ và các vấn đề khác liên quan đến an ninh trật tự. Thành phố Đà Nẵng là cửa ngõ chính ra Biển Đông.
Là khu vực thường xuyên tập trung các kho.
Cảng xăng dầu cung cấp cho cả khu vực miền Trung.
Do đó, nguy cơ xảy ra sự cố tràn dầu là rất cao.
Thống kê từ năm 2007 tới nay, trên địa bàn đã xảy ra 11 sự cố tràn dầu.
Trong đó vụ xảy ra lớn nhất vào năm 2008 với hơn 600 mét khối dầu tràn.
Ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế và du lịch biển.
Chính vì vậy, việc ứng phó và khắc phục sự cố tràn dầu là công việc rất khó khăn và phức tạp.
Đòi hỏi sự chung tay phối hợp của các cấp, các ngành.
nhất là lực lượng cứu hộ cứu nạn, phòng cháy chữa cháy, lực lượng thu gom dầu tràn.
Để xử trí tràn dầu một cách nhanh chóng, hiệu quả và an toàn.